sau được gửi từ danh sách bạn bè của mình trên facebook chị trang cũng không nghi ngờ gì và mở ra luôn

Một bức thư quảng cáo đính kèm link hay thư đính kèm các tệp chúc mừng năm mới trông giống như bất kỳ email nào, người dùng sẽ không thể biết được những email kiểu này chứa mã độc hay không.
Theo các chuyên gia an ninh mạng, ngoài việc số lượng máy tính bị nhiễm mã độc của VN quá lớn.
Việc nhận và phát tán thư rác, tin rác còn do nhiều nguyên nhân.
Hàng năm thì cái tỷ lệ mà máy tính bị nhiễm virus tại Việt Nam theo thống kê của BKAV thì nó cũng rơi vào khoảng từ 60 đến 70%.
Như vậy đây là một cái tỷ lệ rất là lớn với những cái số lượng máy tính thường xuyên sử dụng tại Việt Nam.
Thì mỗi năm là có tới trên dưới 60 triệu lượt máy tính bị nhiễm mã độc.
Và đây có thể nói là một cái con số khổng lồ.
Và với cái lượng máy tính bị nhiễm mã độc lớn như vậy thì các cái máy tính này có thể là bị hacker lợi dụng để tham gia vào những cái việc như là gửi tin nhắn rác đi.
Và dẫn tới là Việt Nam luôn luôn nằm trong top các cái nước phát tán thư rác nhiều nhất thế giới.
Theo các chuyên gia, trong những dịp lễ lớn như Tết hay ngày kỷ niệm, người sử dụng nên thận trọng khi mở file đính kèm hoặc đường dẫn khi nhận được các mail.
Thậm chí là mail được gửi từ địa chỉ quen.
Đặc biệt không làm theo bất kỳ yêu cầu nào trước khi được xem đường link.
Bên cạnh đó, cần cập nhật thường xuyên các phần mềm trên máy tính và thận trọng khi trao đổi thông tin trên Internet.
Thời gian gần đây, nhiều hộ dân tại thôn 3A và 3B Nà Cà, xã Sĩ Bình, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn luôn sống trong tình trạng bất an lo lắng.
Bởi nguồn nước dùng sinh hoạt của hai thôn xuất hiện tình trạng váng đục, ngả ố vàng, có mùi khó chịu.
Theo người dân cho biết.
Từ khi mỏ quặng chì kẽm của công ty trách nhiệm hữu hạn khai khoáng Bắc Kạn đi vào hoạt động thì mới xuất hiện tình trạng trên.
Đây là cái mỏ nước chính được cung cấp nước cho hơn 50 hộ dân của thôn 3 A Nà Cà của xã Sĩ Bình.
Theo người dân ở đây cho biết thì đây là mỏ nước tự nhiên và đã cung cấp nước sinh hoạt cho các hộ dân ở đây rất là lâu rồi.
Nhưng mà tuy nhiên thì từ khi cái mỏ quặng chì kẽm này đi vào hoạt động thì ô nhiễm nước bắt đầu xuất hiện.
Và người dân cũng đang rất là lo lắng cho tình trạng nước bị ô nhiễm ở đây.
Người dân thôn Nà Cà là có cơ sở, bởi chỉ cách mỏ nước này vài chục mét, hoạt động khai thác khoáng sản vẫn diễn ra.
Điều đáng nói là trong quá trình sản xuất, những dòng nước thải sau khi qua hệ thống xử lý được doanh nghiệp xả thẳng ra môi trường.
Khu vực gần mỏ nước tự nhiên mà người dân dùng để sinh hoạt, ăn uống.
Nhìn bằng mắt thường có thể nhận thấy nước thải ra có màu đen, dạng bùn lỏng, mùi khó chịu của kim loại tan trong nước.
Nói tính có bị nhiễm độc hay nhiễm gì dân thì không biết.
Còn thực tế mỏ vào khai thác như này rồi, khai thác rồi dựng lán trại này, nổ máy này.
Với lại khoan nổ đá mìn ở trên ấy, dồn toàn bộ đá mìn xuống trên đầu nguồn nước này.
Coi như là dân dùng rất là hoang mang và lo sợ.
Nói chung là không dám dùng để mà uống cái nguồn nước này ấy.
Sau khi được xả ra ngoài môi trường.
Những dòng nước thải này chảy qua các khe đá, mương dẫn nước, chảy thẳng xuống khu vực cây lúa trồng hoa màu của người dân.
Tình trạng này kéo dài đã lâu.
Khiến các hộ dân không khỏi lo lắng trước nguy cơ ảnh hưởng đến việc cây lúa, chăn nuôi sau này.
Để mà an toàn thì theo tôi thì cảm thấy nó không an toàn là cái kia là cái chính xác, kể cả mọi người người ta nhìn nó cũng thế, chẳng qua bây giờ mình phải có cái hướng nào khắc phục thế thôi. Để người dân thôn Nà Cà yên tâm sinh hoạt và sản xuất.
Thì rất cần các cơ quan có thẩm quyền.
Thường xuyên thanh tra kiểm tra.
Trong đó việc quan trắc nguồn nước theo định kỳ là yếu tố quan trọng.
Đặc biệt là cần nâng cao trách nhiệm của doanh nghiệp đối với vấn đề bảo đảm môi trường.
Tránh ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.
Trong phần tin quốc tế, EU cảnh báo đã đến lúc Anh phải đưa ra hướng lựa chọn về quan hệ hậu Brexit.
Chứng khoán Mỹ giảm điểm sâu nhất trong ngày.
Liên quan tới đàm phán Brexit, trưởng đoàn đàm phán của Liên minh châu Âu EU Michel Barnier tuyên bố.
Hiện đã đến lúc nước Anh phải đưa ra lựa chọn về kiểu quan hệ mà London muốn có với EU.
sau khi anh chính thức rời khối này vào tháng ba năm hai nghìn mười chín trong tiến trình còn được gọi là brexit
trường khoán mỹ đã đưa ra lựa chọn về kiểu quan hệ mà london muốn có với eu sau khi anh chính thức rời khối này vào tháng ba năm hai nghìn mười chín

Ông Barnier khẳng định muốn Anh làm rõ lập trường của nước này về quan hệ tương lai với EU trong vài tuần tới.
Theo ông, việc nước Anh quyết định rời bỏ Liên minh thuế quan và đứng ngoài thị trường chung của EU thì chắc chắn những rào cản thương mại đối với hàng hóa và dịch vụ của nước Anh là không thể tránh khỏi và nước Anh cần phải đưa ra sự lựa chọn.
Về phần mình, ông Davis tuyên bố ông tin tưởng rằng có thể đạt được một thỏa thuận chính trị về giai đoạn chuyển tiếp sau Brexit trước thời điểm hội nghị thượng đỉnh EU diễn ra vào tháng 3 tới.
Theo kế hoạch, Anh và EU cũng sẽ nối lại đàm phán trong ngày hôm nay tại Bruxelles về giai đoạn chuyển tiếp 2 năm sau Brexit.
Ngày 5 tháng 2, thị trường chứng khoán Mỹ đã có phiên giảm điểm mạnh nhất trong ngày trong 6 năm qua, sau khi giới đầu tư quyết định bán tháo kiếm lời.
Do lợi tức trái phiếu tăng mạnh trong tuần qua cũng như là giá trị cổ phiếu tăng lên mức kỷ lục vào hồi tháng trước.
Trong phiên giao dịch ngày 5 tháng 2, chỉ số công nghiệp Dow Jones đã giảm gần 1.600 điểm, mức giảm điểm trong ngày lớn nhất trong lịch sử, tương đương 6%.
Trước khi chốt phiên ở mức 1.175,21 điểm, tương đương giảm 4,6%, mức cao nhất kể từ tháng 8 năm 2011.
Động thái này diễn ra sau khi các chỉ số Dow Jones và S&P 500 đã có mức tăng điểm cao nhất theo tháng.
động thái này diễn ra sau khi các chỉ số dow jones và s p năm trăm linh đã có mức tăng điểm cao nhất trong ngày
Tuy nhiên, với việc Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ Fed nhiều khả năng tăng lãi suất ngắn hạn 3 đến 4 lần trong năm 2020.
Lợi tức cổ phiếu tăng và báo cáo tốt về thị trường lao động Mỹ trong tuần qua đã gây quan ngại về khả năng lạm phát tăng.
Cùng ngày, Nhà Trắng khẳng định Tổng thống Donald Trump hiện đang tập trung vào tình hình sức khỏe dài hạn của nền kinh tế và những yếu tố nền tảng vẫn hết sức mạnh mẽ.
sức mạnh mẽ
Mỹ và Nga đã chỉ trích lẫn nhau tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc trong bối cảnh Washington.
Tìm cách thúc đẩy thế chế này đưa ra một tuyên bố chỉ trích các vụ tấn công được cho là sử dụng.
Khí clo ở Syria khiến nhiều người bị thương vài ngày qua.
Phát biểu tại cuộc họp, Đại sứ Mỹ Nikki Haley khẳng định đã có bằng chứng rõ ràng từ hàng chục.
Nạn nhân về các vụ tấn công này ở khu vực Đông Ghouta do phe nổi dậy kiểm soát.
Theo dự thảo tuyên bố do Mỹ soạn thảo, Washington đề xuất Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Thông qua một tuyên bố chỉ trích với ngôn từ mạnh nhất về một vụ tấn công được cho bằng khí clo.
Tại thị trấn của Syri, khiến 20 dân thường bị thương, trong đó có trẻ em.
Về phần mình, đại sứ Nga Vasily Nebenzia đã cáo buộc Mỹ đang phát động chiến dịch tuyên truyền.
Nhằm quy trách nhiệm sai cho Tổng thống Syri Bashar Assad về các vụ tấn công hóa học.
Nga đã đề xuất một tuyên bố sửa đổi, theo đó không đề cập đến vụ tấn công ở Đông Ghouta.
Và nhấn mạnh rằng những vụ việc này cần phải được tiến hành điều tra một cách đáng tin cậy và chuyên nghiệp.
Tuy nhiên, Mỹ đã bác bỏ những thay đổi này và do đó Hội đồng Bảo an đã không thông qua bất kỳ tuyên bố nào.
Tổng thống Maldives Abdullah Yamin vừa ban bố tình trạng khẩn cấp kéo dài 15 ngày.
Sau khi ra lệnh cho các lực lượng an ninh bắt giữ một loạt lãnh đạo cấp cao như là cựu tổng thống.
Maumoon Abdul Gayoom, Chánh án Tòa án tối cao Abdullah Said và thẩm phán của tòa Ali Hamid.
Quyết định được đưa ra.
Sau khi chính phủ không tuân theo một phán quyết của tòa án tối cao.
Thả 9 lãnh đạo đối lập đang bị giam giữ.
Truyền thông Maldives cho biết lệnh tình trạng khẩn cấp có hiệu lực từ tối ngày 5 tháng 2.
Trong thời gian này, ngoài một số quyền nhất định bị hạn chế, các hoạt động chung.
Dịch vụ và kinh doanh sẽ không bị ảnh hưởng. Mọi khu nghỉ dưỡng và các chuyến bay vẫn duy trì.
Hoạt động bình thường. Tổng thống Yamin cũng bảo đảm toàn bộ người dân Maldives và cộng đồng.
Quốc tế sinh sống và tới thăm nước này được an toàn. Tình trạng khẩn cấp sẽ không ảnh hưởng.
Đến du khách tới thăm quần đảo ở Ấn Độ Dương này. Hiện phe đối lập đang chiếm đa số ghế.
Tại Quốc hội Maldives. Điều này có nghĩa họ có thể buộc tội Tổng thống Yamin.
Chính quyền của Tổng thống Maldives trước đó cho biết xung đột pháp lý khiến chính phủ khó.
Có thể tuân theo sắc lệnh của tòa án tối cao, thả tự do cho các lãnh đạo đối lập.
Quyết định này có thể làm sâu sắc thêm khủng hoảng chính trị tại quốc đảo này.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của truyền hình Nhân dân.